Tách làn riêng cho xe máy và các phương tiện tải nặng khác tại thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương trong cả nước trên tất cả các tuyến đường vẫn chưa thể thực hiện được do thiếu quỹ đất làm đường và thiếu vốn. Trước mắt, với tuyến quốc lộ mật độ lưu thông đông, có xe trọng tải lớn, cần giải pháp hiệu quả tại những đoạn đường phức tạp. Thời gian tới, ngành giao thông sẽ nghiên cứu giải pháp phòng ngừa tai nạn ở các làn đường hỗn hợp.
Bên cạnh đó, ngành sẽ tiếp tục khảo sát, xem xét, lên phương án tổ chức giao thông an toàn.
Những vị trí, những đoạn tuyến có thể bố trí, phân tách giữa làn ô tô, xe máy để giảm tai nạn giao thông.
Trong bối cảnh chưa có biện pháp tách riêng làn đường như hiện nay.
Thì ý thức của người tham gia giao thông là vô cùng quan trọng.
Bên cạnh đó, cơ quan chức năng cũng cần có những hình phạt nguội thích hợp.
Để những vi phạm tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn này giảm bớt trong thời gian tới.